Xin mời chị Đinh Hạnh. Xin chào và cảm ơn biên tập viên Anh Vũ và Thu Thủy. Xin kính chào quý khán giả của 113 Online.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 19 giờ tối qua trên đoạn kênh Rạch Giá Long Xuyên, đoạn giáp danh giữa tỉnh Kiên Giang với tỉnh An Giang.
Theo người dân chứng kiến tại hiện trường vào thời điểm trên, ở đoạn kênh Rạch Giá Long Xuyên có hai chiếc xà lan đi cùng chiều thì bỗng nhiên có một chiếc bị lật úp.
Lúc đó là em cũng cứu người cứu hỏa, em chạy xuống đặng em lặn.
Mà ông chủ ông nói là cái cửa này không, mình không có bình hơi không vô được.
Và em mới hỏi ổng lý do làm sao mà bị chìm.
Ông nói là hai chiếc chạy, phải không? Hai chiếc chạy vậy nè.
Mà nó sàn rồi nó lật nó úp luôn chứ không có ai đụng chạm ai hết trơn.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát đường thủy và lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Kiên Giang có mặt tại hiện trường.
Để cứu nạn thì được biết trên xà lan còn ba người bị kẹt trong cabin.
Đến khoảng 20 giờ thì lực lượng cứu hộ mới đưa được xác của ba mẹ con ra ngoài.
Lúc em lặn xuống thì em phát hiện là có cái giường dưới cái mùng này nó chắn ngang cái lối đi này.
Nên em lên lặn em dò cho mấy đồng chí xong rồi lên em báo là có chướng ngại vật gì đó.
Xong thì em mới dạt nó qua một bên để em vô.
Em vô thì em mới đầu tiên là em đụng được chị.
Nhưng mà em không biết là lúc đó chị đó chỉ ôm con nhỏ nữa.
Còn nhỏ chắc là tại nó nhỏ quá là chị không có ôm được.
Được biết trước khi tai nạn xảy ra, ngoài ba mẹ con cùng thiệt mạng.
Thì còn có ba người khác.
Ở trên mui ghe chưa rõ danh tính.
Nên may mắn thoát chết.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Thông tin về nguyên nhân vụ tai nạn và danh tính nạn nhân.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật ở các bản tin sau.
Quá chén vì vui là điều thường thấy trong các cuộc nhậu.
Tuy nhiên sau cuộc vui vì bia rượu.
Có thể dẫn đến những hậu quả gì là điều mà ít ai nghĩ tới.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt bản án 9 năm tù.
Dành cho đối tượng Lê Hoàng Phong.
Trú tại huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang.
Vì đã có hành vi dùng dao chém nhiều nhát vào đầu.
Và người cô ruột của mình.
Vụ án xảy ra cũng sau một cuộc nhậu.
Tiếp tục cảnh báo về những hệ lụy của việc lạm dụng rượu bia.
Theo cáo trạng vào khoảng 17 h ngày 6 tháng 3 năm 2000.
Sau khi có hơi men trong người.
Phong nhớ lại vào ngày đám ma cha của mình.
Mà người cô ruột là bà Lê Thị Đầy không đến.
Nên đã ôm hận trong lòng rồi nảy sinh ý định đi chém bà Đầy cho hả giận.
Sau đó Phong lấy cây dao đến nhà bà Đầy.
Dùng dao chém nhiều nhát vào đầu và người khiến bà Đầy bị thương nặng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phong 9 năm tù.
Và buộc bồi thường cho bị hại trên 50 triệu đồng.
Công an huyện Crong Năng tỉnh Đắk Lắk.
Đang lấy lời khai của những người có liên quan.
Để điều tra vụ bắn nhau bằng súng tự chế.
Xảy ra tại xã E Tam vào tối ngày tám tháng 4.
Khiến một người phải nhập viện cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Nạn nhân là Lê Anh Việt, 32 tuổi.
Trú tại xã Ea Tam, huyện Crong Năng.
Tỉnh Đắk Lắk. Trước đó vào đêm ngày 8 tháng 4.
Bệnh viện Đa khoa Thiện Hạnh.
Ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã tiếp nhận anh Việt trong tình trạng hôn mê.
Với nhiều vết đạn loại đạn trì găm trên người.
Trong đó có một viên bắn xuyên bụng làm thủng ruột non.

Tình trạng bệnh nhân lúc đó nó cũng không cho phép mình để mình tiếp tục.
Mình tìm kiếm cái viên đạn. Sau hơn 2 ngày được các bác sĩ tích cực điều trị, tình trạng sức khỏe của anh Việt.
Đã dần hồi phục.
anh việt cho biết vào đêm ngày mười tám tháng bốn
Có đứng ra hòa giải mâu thuẫn giữa hai nhóm thanh niên.
Trong xã Ea Tam.
Và bị nhiều đối tượng trong một nhóm.
Dùng dao dựa, rượt chém và dùng súng bắn.
Phải nhập viện cấp cứu.
Tối hôm đó là.
Em đi ăn tiệc ngọt của.
Mấy đứa em trong làng đám cưới.
Ăn thịt ngọt.
Sau khi ăn thịt ngọt xong thì.
Em cũng định về rồi.
Mấy đứa nó.
Mấy anh kia đem dao với.
Đem súng ở.
Đến làng mình nó bắn nó rồi chém nhau.
Xong em mới nói là.
Thôi vé máy bay đi với anh rồi anh lên coi.
Anh giải quyết giải hòa cho nó xong.
Lên thì.
Em mới nói là.
Thôi anh em về đi, có gì.
Mai sáng tỉnh bia tỉnh rượu rồi nói. Bắt đầu nói.
Xông vô nó cầm dao cầm đồ rồi chém em.
Nhóm đó khoảng 7-8 người á.
Trong một người cầm súng đó.
Nó bắn là.
Nó xõa ra.
Nó bắn một cái là.
Em thấy chân của em tê là em biết em bị bỏng rồi.
Hiện ở đùi chân phải nạn nhân còn một viên đạn.
Theo các bác sĩ cho biết.
Sau khi tình trạng sức khỏe của bệnh nhân ổn định hơn.
Thì sẽ tiến hành phẫu thuật gắp viên đạn ra ngoài.
Đến sáng nay, các đối tượng liên quan trong vụ hỗn chiến.
Xả súng vào anh Lê Anh Việt.
Đã được công an huyện Crong Năng triệu tập điều tra.
Để làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Yên Bái vừa bắt giữ đối tượng Lò Văn Quang.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bốn
Trú tại tổ 2 thị trấn Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ gồm 4 bánh heroin.
Và 400 viên ma túy tổng hợp.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Yên Bái đã bắt quả tang đối tượng Quang.
Khi đang trên đường vận chuyển số ma túy trên.
Cho một người đàn ông không rõ danh tính.
Từ xã Chế Cu Nha, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Về đến tổ 2 thị trấn Mù Cang Chải.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối tượng Lò Văn Quang.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Mường Trà phối hợp với đội kiểm soát ma túy.
Hải quan tỉnh Điện Biên.
Vừa bắt quả tang hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Giàng A Sư.
Chú tại bản Nậm Cang 1, xã Mường Tùng.
huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin, một con.
Dao nhọn, hai xe máy cùng các tăng vật có liên quan.
Một đối tượng khác là Ly A Chu.
Cùng chú tại bản Nậm Cang 1 xã Mường Tùng.
Huyện Mường Trà đã bỏ chạy và trốn thoát.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau 2 ngày xét xử.
Vào tối qua ngày 10 tháng 4.
Tòa nhân dân tp Hcm đã tuyên phạt bị cáo.
Nguyễn Trường Duy, công chức đội kiểm soát hải quan.
Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh.
Hai năm tù về tội nhận hối lộ.
Đồng thời, hội đồng xét xử.
Đề nghị Bộ Công an điều tra làm rõ.
Hành vi của ông Bùi Thành Trung.
Là người quản lý trực tiếp của Duy.
Trong phần luận tội.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm cho rằng.
Tuy Nguyễn Trường Duy không nhận tội.
Nhưng dựa vào các tài liệu hồ sơ trong vụ án.
Kết quả đối chất nhận dạng.
Đã có đủ cơ sở kết luận Nguyễn Trường Duy phạm tội hối lộ.
năm trăm bốn mươi một chín triệu đồng của năm mươi doanh nghiệp
Cụ thể từ tháng 1 năm 2000.
đến tháng mười hai năm hai nghìn mười năm
Duy đã liên hệ đe dọa.
Buộc các chủ doanh nghiệp và người làm dịch vụ hải quan.
Cho doanh nghiệp có hoạt động nhập khẩu hàng hóa.
Tại các cảng ở tp hcm.
Phải chi tiền để không bị kiểm tra hàng hóa.
Hội đồng xét xử nhận định có đủ căn cứ.
Buộc tội bị cáo Duy tội nhận hối lộ.
Từ đó, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Trường Duy.
mười hai năm tù
Bên cạnh đó, trong bản luận tội.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm cũng nêu rõ.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ, ông Bùi Thành Trung.
Đội phó đội kiểm soát hải quan.
Đã ký phiếu phối hợp không đúng quy định.
Không làm đúng chức năng của đội kiểm soát hải quan.
Trong việc phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Làm ảnh hưởng đến các doanh nghiệp làm ăn chân chính.
Về việc này, hội đồng xét xử quyết định.
Kiến nghị cơ quan điều tra Bộ Công an.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Điều tra làm rõ hành vi của ông Bùi Thành Trung.
Nếu phát hiện sai phạm xử lý theo quy định của pháp luật.
Siêu trộm đột nhập phá kết sắt.
Trộm cắp 3,8 cây vàng vào ngày 8 tháng 4 vừa qua.
Tại thành phố Bắc Giang.
Đã bị công an thành phố Bắc Giang.
Tạm giữ hình sự để xử lý theo quy định.
Trước đó vào chiều ngày 8 tháng 4.
Công an thành phố Bắc Giang nhận được đơn trình báo.
Của bà Phan Thị Minh.
Trú tại phường Mỹ Độ, thành phố Bắc Giang.
Về việc bị kẻ gian phá cửa đột nhập vào nhà.
Phá kết sắt lấy đi 3,8 cây vàng.
Trị giá khoảng 140 triệu đồng.
Nhận được đơn trình báo.
lực lượng của bộ công an

Đã xác định đối tượng Trần Văn Lưu.
Trú tại huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Là thủ phạm gây ra vụ trộm.
Tại cơ quan công an, Trần Văn Lưu khai nhận.
Vốn là họ hàng với bà Minh.
Biết bà Minh có lịch về quê ăn giỗ.
Nên Lưu đã đột nhập vào phá kết sắt.
Trộm toàn bộ số vàng.
Thông tin này đã kết thúc bản tin 113 online ngày hôm nay.
Và những diễn biến an ninh trật tự mới nhất sẽ liên tục được cập nhật trong các bản tin tiếp theo trên ANTV. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Triệu Văn Dũng, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xóm Hạ Sơn, xã Thống Nhất, thành phố.
sẽ liên tục được cập nhật trong các bản tin tiếp theo trên antv